Hội đồng Nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức kỳ họp chuyên đề Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 18.
Nhiệm kỳ 2016-2020 nhằm quyết định chủ trương đầu tư nhiều dự án quan trọng.
Tại kỳ họp, các đại biểu đã thảo luận và nhất trí thông qua các nghị quyết gồm phê duyệt chủ trương đầu tư dự án bảo quản.
Tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào gắn liền với phát triển du lịch tỉnh Tuyên Quang.
Đến năm 2025 với tổng mức vốn đầu tư hơn 180 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách tỉnh và các nguồn vốn hợp pháp khác.
Cho ý kiến chấp thuận chủ trương đầu tư dự án khu đô thị sinh thái và dịch vụ thương mại Tình Húc.
Cho ý kiến chấp thuận chủ trương đầu tư dự án khu đô thị mới bên bờ sông Lô, phường Hưng Thành, thành phố Tuyên Quang.